Theo chị Nguyễn Thị Hường, cán bộ chuyên trách làm công tác bán thẻ bảo hiểm cho biết.
Nhiều người dân đã chọn cách mua bảo hiểm qua bưu điện vì thấy khá tiện ích.
Ngay cả chị khi trực tiếp đi bán bảo hiểm.
Chị Hường cũng tìm hiểu rất kỹ các thông tin về bảo hiểm để giới thiệu và hướng dẫn người dân.
Trung bình một ngày là cả huyện sẽ phát triển được 50 đến 70 thẻ bảo hiểm y tế.
Vì là chúng tôi đi phát thư, phát báo.
Thế nên là khi tham gia thì chúng tôi đến tận nhà làm thủ tục.
Và khi nào có thẻ, chúng tôi sẽ chuyển phát về tận nhà cho mọi người.
Nên là khách hàng sẽ rất là tin tưởng và tham gia bên chúng tôi rất là nhiều.
Gia đình chị Dương Thị Hoa sống tại xã Phụng Thượng, huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Hôm nay chị đón một vị khách đặc biệt là cán bộ bưu điện huyện.
Đến để tư vấn và bán bảo hiểm y tế cho cả gia đình chị.
Được nghe thông tin đầy đủ, thoải mái về thời gian.
Chị đã hiểu thêm rất nhiều về gói bảo hiểm y tế mà gia đình mình sẽ mua.
Mình tôi cũng tham gia mua bảo hiểm qua bưu điện bởi vì có nhân viên đến tận nhà.
Và tư vấn cho mình để giúp mình hiểu rõ là cái lợi ích của mình.
Và là cái thứ nhất, cái thứ hai là khi mình có thể là đi ra.
Mình cần thiết dùng bảo hiểm, mình ra trạm y tế gần nhất.
Hoặc là những cái cơ sở mình sử dụng bảo hiểm.
Người ta sẽ.
Đáp ứng tất cả những thuốc men cho mình đầy đủ.
Đến nhà dân thì được rất nhiều sự đồng tình và ủng hộ của nhân dân ạ.
Bởi vì rất là thuận tiện cho khách hàng không phải đi lại.
Thế và cũng từ đó mà.
Có nghĩa là nhân dân giới thiệu đến các thôn xóm lân cận.
Khi mà nhân dân đăng ký mua thẻ bảo hiểm qua bưu điện là.
Khách hàng không phải đi đến các đại lý thu bảo hiểm xa.
Mình có thể đến trực tiếp khách nhà dân để mà tư vấn mua bảo hiểm y tế.
Và thời gian nhận thẻ bảo hiểm khách hàng được rút ngắn lại từ một tuần.
Theo đại diện Bưu điện huyện Phúc Thọ, hoạt động bán bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tại đây đã được thực hiện từ năm hai nghìn mười.
Đến nay, rất nhiều người dân đã quen với việc ra bưu điện đăng ký.
Đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện, mua bảo hiểm y tế.
Thậm chí có thể mua ngay tại nhà.
Trong thời gian vừa qua, Bưu điện huyện Phúc Thọ nói riêng.
Cũng như Bưu điện Hà Nội nói chung thì cũng đã lấy được niềm tin của người dân trong thời gian vừa qua.
7 tháng đầu năm 2017, Bưu điện huyện Phúc Thọ đã thu được trên 7.000 thẻ bảo hiểm y tế.
Tương đương khoảng 4.000 tỷ số tiền thu của người dân.
Năm 2016 thì Bưu điện huyện Phúc Thọ cũng đã phát triển và tư vấn được trên 8.000 hộ gia đình tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Trong thời gian vừa qua thì mặc dù cái bảo hiểm y tế hộ gia đình đấy là một nền tảng rất là quan trọng.
Để nâng cao được ý thức của người dân có trách nhiệm với an sinh xã hội.
Bên cạnh công tác tập huấn, đào tạo, Bưu điện Việt Nam luôn đảm bảo điều kiện cơ sở vật chất tại các điểm thu.
Như niêm yết đầy đủ các thông báo, hướng dẫn về thu bảo hiểm y tế của đối tượng tự đóng.
Đồng thời, nghiên cứu triển khai ứng dụng công nghệ thông tin, quy trình dịch vụ.
Nhằm nâng cao tính chuyên nghiệp, từng bước đáp ứng yêu cầu quản lý dịch vụ của người dân.
Tại hầu hết các đại lý đều được trang bị biển hiệu đầy đủ giúp người dân dễ nhận biết.
Bưu điện chính là điểm bán, điểm thu bảo hiểm y tế tự nguyện.
Đồng thời cũng là điểm trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Bưu điện thành phố Hà Nội thì cũng được Bảo hiểm xã hội là phối hợp chặt chẽ.
Triển khai sâu rộng tới trên địa bàn toàn thành phố và có các công tác đào tạo cho cái lực lượng tham gia.
Ta phát triển cái thẻ bảo hiểm y tế trên toàn địa bàn.
Trong quá trình làm thì chúng tôi mới được sự thuận lợi thì hậu thuẫn của các cấp các ngành trên địa bàn.
Và chúng tôi phối hợp với nhau công tác truyền thông quảng cáo nên kết quả cũng đạt được tương đối là khả quan.
Trong cái thời gian vừa qua thì 6 tháng đầu năm thì chúng tôi cũng đã triển khai được trên 56.000 thẻ bảo hiểm y tế.
Hiện tại không chỉ riêng huyện Phúc Thọ, hầu hết cả 63 tỉnh thành trên cả nước đều đã triển khai.
Đồng thời cả thu phí bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm y tế tự đóng và chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội cho người lao động thông qua hệ thống bưu điện.
Với mạng lưới điểm bưu điện, ủy ban nhân dân và các nhà văn hóa thôn xã rộng khắp.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Ninh đã xây dựng các điểm chi trả đảm bảo gần và thuận lợi cho người được hưởng đến lĩnh tiền.
Điều đặc biệt là bắt đầu từ tháng 8 này, người dân tại đây cũng có thể đóng phí và nhận sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế ngay tại địa phương mình.
Nói về cái trả lương hưu cho các bộ nghỉ hưu ở tại khu phố đấy.
Đến thời điểm nói và từ lúc khai trương và đến bây giờ mà nói rất thuận tiện cho nhân dân và cán bộ ở khu phố 1.
Thuận tiện về tiền lương, về cách chi trả, nói chung là nhân viên rất nhiệt tình giúp đỡ các cán bộ hưu.
Việc chi trả lương hưu như thế này là rất là thuận lợi cho anh em cán bộ đã nghỉ hưu.
Vì là đa số là chúng tôi đều sống ở khu vực này cả.
Cho nên là nó vừa gần vừa tiện và nói chung là đảm bảo an toàn.
Để đảm bảo thực hiện tốt trong công tác chi trả an toàn, nhanh chóng và chính xác.
Thì về phía huyện tỉnh chúng tôi thì cũng xác định là cái phần chất lượng là hàng đầu.
Thế và như vậy thì trong công tác mà thực hiện thường xuyên tổ chức kiểm tra tại các điểm chi trả.
Để cho đảm bảo cái điểm chi trả thì cũng chú trọng trong công tác là khang trang cái điểm chi trả.
Đây là đảm bảo rộng rộng rồi là cũng thuận tiện cho người dân.
Và chúng tôi cũng trang bị đầy đủ các phương tiện ở tại điểm chi trả.
Được xác định là một trong những nhiệm vụ quan trọng của ngành.
Nên hàng năm, Bưu điện Việt Nam đều chủ động xây dựng kịch bản, công cụ bán hàng, phát triển người tham gia.
Đầu năm 2017, cùng với việc giao kế hoạch cho các đơn vị, tổng công ty thực hiện xây dựng kịch bản.
Thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho các đơn vị, nội dung phù hợp với từng nhóm đơn vị.
Chi tiết, cụ thể cho từng tình huống, từng đối tượng bán hàng.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, hệ thống đại lý thu của Bưu điện Việt Nam.
Đã thực hiện phát triển được 102.148 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
9.328 người tham gia bảo hiểm y tế, với tổng số tiền thu đạt được 1.193 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian tới.
Bưu điện Việt Nam sẽ tiếp tục bám sát địa bàn, tập trung chỉ đạo các bưu điện tỉnh, thành phố.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân tích cực tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện, phối hợp cơ quan bảo hiểm xã hội các cấp.
Lồng ghép vào các hội nghị chuyên đề để phổ biến chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế nhằm nâng cao nhận thức về trách nhiệm và quyền lợi khi tham gia cho người dân.
Đến đây thời lượng cho chương trình Điểm tựa tương lai cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.